Cuộc họp lần thứ tư ban tổ chức Hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN năm hai nghìn.
Gọi tắt là WEF ASEAN 2018 diễn ra tại Hà Nội vào sáng nay dưới sự chủ trì của Thứ trưởng.
Thường trực Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn, trưởng ban tổ chức, để thảo luận, rà soát công tác.
Chuẩn bị cho hội nghị WEF ASEAN. Theo đó, Việt Nam và WEF sẽ phối hợp tổ chức.
Hội nghị WEF ASEAN tại Hà Nội từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 9 tới. Đây là một trong những hội nghị.
Lớn và quan trọng nhất của WEF trong khu vực dự kiến thu hút sự tham dự của các lãnh đạo các nước.
ASEAN và khu vực, các tổ chức quốc tế, chuyên gia, học giả và đông đảo lãnh đạo các tập đoàn hàng.
Đầu thế giới và khu vực, đồng thời là diễn đàn để các lãnh đạo chính phủ và các doanh nghiệp lớn của.
Các nước ASEAN và trong khu vực thảo luận, chia sẻ tầm nhìn, ý tưởng và định hướng chính sách cho.
Những vấn đề quan trọng của khu vực.
Đây là chủ đề thiết thực đáp ứng sự quan tâm chung của các nước ASEAN và trong khu vực.
Đồng thời gắn kết với chủ đề của ASEAN năm nay là hướng tới ASEAN tự cường và sáng tạo.